Còn ít mây và có nắng từ sớm. Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở phía Đông Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng là 21 cho tới 24 độ.
Còn ở phía Tây Bắc Bộ, trưa chiều nay trời mới có nắng.
Nên nhiệt độ sẽ phổ biến trong khoảng là 20.
Trong một vài ngày tới, thời tiết khu vực sẽ chuyển sang trạng thái trưa chiều giảm mây trời nắng.
Nhiệt độ có xu hướng tăng lên mỗi hôm khoảng 1 hai độ nữa và thời tiết ấm áp dần.
Tại Trung Bộ, đêm qua do tác động của đới gió đông bắc với địa hình vẫn còn xảy ra.
Trong khi nhiễu động gió đông trên cao suy yếu.
Nên mưa ở khu vực từ Thừa Thiên Huế trở vào đến Phú Yên giảm xuống còn diện dài rác.
Trong ngày hôm nay, mưa sẽ tiếp tục giảm xuống diện vài nơi khi mà khối không khí lạnh ở phía Bắc tiếp tục suy yếu.
Và trong một vài ngày tới, thời tiết ở khu vực miền Trung tiếp tục tốt lên khi mà các tác nhân gây mưa suy yếu đi.
Mưa giảm xuống chỉ còn ở một vài nơi và thậm chí trời còn nắng sen kẽ trong ngày.
Tại phía Nam, trong ngày hôm nay và vài ngày tiếp theo.
Thì thời tiết trên khu vực Tây Nguyên cũng như Nam Bộ không có gì biến động nhiều.
Thời tiết chủ đạo ở trên hai khu vực này vẫn là mưa rông xuất hiện ở một vài nơi và ngày trời có nắng.
Mức nhiệt cao nhất ở Tây Nguyên sẽ có xu hướng tăng nhẹ lên mức là 28 31 độ trong vài ngày tới.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ sẽ ra động trong khoảng ba mươi một cho tới 33 độ.
Riêng đối với khu vực miền Đông Nam Bộ, một số nơi có thể lên đến 34 độ.
Khối không khí lạnh suy yếu nên cường độ của đới gió đông bắc trên khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Trong ngày hôm nay sẽ còn ở mức cấp 5, sau đó trong một vài ngày tới sẽ giảm dần xuống mức cấp 4.
Trời chủ yếu nắng giáo nên tầm nhìn xa khá thông thoáng.
Trong khi đó, dãy ngắp thấp hoạt động ở vùng biển phía Nam hoạt động yếu và có trục lùi dần xuống phía Nam.
Nên thời tiết ở vùng biển huyện đảo Trường Sa có xu hướng tốt dần lên.
Mưa rào và rông xuất hiện ở một vài nơi với đới gió đông bắc hoạt động trung bình ở mức cấp 4, cấp 5.
Sau đó sẽ giảm dần xuống mức cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.